Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mới đây, các bác sĩ của bệnh viện đã cứu sống thành công.
Bé gái 5 tuổi bị hóc quả nhãn, suy hô hấp nặng.
Cụ thể, tối ngày 17 tháng 3, bé gái 5 tuổi trong lúc ăn nhãn.
Bất ngờ bị ho sặc, hóc, khó thở, tím tái.
Được người nhà sơ cứu tại chỗ nhưng không hiệu quả.
Năm phút sau, bé được đưa đến khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Trong tình trạng lơ mơ, tím tái, nhịp tim chậm.
Dị vật được gắp ra là quả nhãn.
Tuy nhiên, bệnh nhi bị suy hô hấp nặng, có nguy cơ ngừng tim.
Nên các bác sĩ đã đặt nội khí quản và hỗ trợ hô hấp bằng thở máy.
Và duy trì các biện pháp hồi sức tích cực.
Khi tình trạng hô hấp tuần hoàn của bệnh nhi ổn định.
Bệnh nhi được hội chẩn và chuyển viện điều trị tiếp theo.
Chuyên khoa tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Hiện tại bệnh nhi đã tỉnh táo hoàn toàn.
Không để lại di chứng gì và được ra viện.
Bác sĩ Hoàng Hồng Quang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Hóc dị vật đường thở là tai nạn thường gặp ở trẻ nhỏ.
Lứa tuổi hay mắc là từ 1 đến 5 tuổi.
Các trường hợp bị hóc dị vật đường thở nếu không được cấp cứu kịp thời.
Sẽ dẫn tới hậu quả rất nặng nề, suy hô hấp, ngừng thở và ngừng tim.
Đặc biệt với những dị vật lớn lấp hoàn toàn đường thở.
Có thể dẫn tới ngừng tim chỉ trong vài phút.
Trường hợp bệnh nhi này rất may mắn khi sơ cứu tại nhà không có kết quả.
Nhưng bệnh nhi cũng được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên đã qua cơn nguy hiểm.
Qua đây các bác sĩ khuyến cáo.
Ông bà hay người trông trẻ cần hết sức cảnh giác.
Với những đồ ăn, đồ chơi xung quanh trẻ.
Có hình tròn, trơn nhẵn như là quả vải, quả nhãn, viên kẹo, viên bi.
Và tuyệt đối không để trẻ vừa ăn vừa chơi đùa vì rất dễ gây sặc.
Khi phát hiện trẻ bị hóc dị vật.
Cần thực hiện các biện pháp sơ cứu đúng cách và kịp thời.
Đồng thời cũng phải nhanh chóng kêu người hỗ trợ.
Vừa thực hiện sơ cứu, vừa đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất.
Để được hỗ trợ chuyên sâu.
Cách sơ cứu trẻ bị hóc dị vật rất đơn giản.
Tuy nhiên, vì không hiểu biết.
Nên có nhiều bậc cha mẹ dùng tay móc họng.
Khiến cho dị vật vào sâu hơn, trầy xước họng.
Và trẻ càng khó thở gặp nguy hiểm hơn.
Đối với trẻ dưới 2 tuổi bị hóc dị vật.
Cha mẹ thực hiện cách sơ cứu trẻ bị hóc dị vật như sau.
Cho trẻ nằm sấp trên cánh tay của mình.
Đầu hướng xuống đất, giữ chắc để cổ.
Và đầu của trẻ khỏi bị tuột.
Sau đó dùng gót bàn tay còn lại.
Vỗ mạnh 5 cái vào vùng lưng giữa hai xương bả vai của trẻ.
Sau đó tiếp tục lật trẻ qua tay phải.
Và quan sát xem trẻ đã hồng hào trở lại.
Đã thở và khóc được chưa?
Đồng thời kiểm tra miệng của trẻ xem có dị vật nào không.
Và lấy ra.
Còn đối với trẻ trên 2 tuổi và còn tỉnh táo.
Thì hãy để cho trẻ đứng.
Cha mẹ hoặc người sơ cứu sẽ đứng phía sau lưng trẻ.
Hoặc quỳ gối rồi choàng hai tay ra phía trước của trẻ.
Một tay nắm thành nắm đấm.
Và một tay chồng lên tay còn lại.
Để đặt vào vùng thượng vị của trẻ.
Rồi ấn mạnh theo chiều từ dưới lên trên 5 cái thật mạnh.
Nếu trẻ bị hóc dị vật chưa thở được.
Hoặc dị vật chưa ra.
Thì tiếp tục thực hiện biện pháp từ 6 đến 10 lần.
Còn đối với trường hợp trẻ bị hóc dị vật đường thở.
Và hôn mê, bất tỉnh.
Thì hãy đặt trẻ nằm ngửa.
Cha mẹ hoặc người sơ cứu quỳ gối.
Tựa hai chân hai bên đùi trẻ.
Nắm hai bàn tay thành nắm đấm.
Và ấn mạnh vào dưới xương ức của trẻ.
Theo chiều từ dưới lên trên 5 cái liên tiếp.
Thực hiện hà hơi thổi ngạt hai cái.
Nếu dị vật vẫn chưa ra.
Và trẻ không thở được.
Thì tiếp tục thực hiện sơ cứu cho đến khi dị vật văng ra.
Và trẻ khóc trở lại.